Ngày 17 tháng 11, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2000.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình biểu dương các thế hệ nhà giáo trong tỉnh đã đóng góp cho sự nghiệp trồng người, đưa giáo dục Hòa Bình phát triển vượt bậc.
Tỉnh có gần 40% số trường học đạt chuẩn quốc gia, phát huy truyền thống tôn sư trọng đạo, các ngành, các cấp chính quyền và nhân dân các dân tộc trong tỉnh tiếp tục chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho đội ngũ nhà giáo, nhất là giáo viên ở vùng cao, vùng khó khăn.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng cho gần 500 nhà giáo tiêu biểu năm 2015.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã biểu dương những đóng góp to lớn của ngành giáo dục.
Trong sự nghiệp chồng người, góp phần đưa tỉnh Lào Cai ngày càng phát triển.
Hiện nay, toàn tỉnh đã có 152 xã, phường, thị trấn đạt chuẩn phổ cập giáo dục tiểu học mức độ 2, 84 xã, phường, thị trấn đạt chuẩn phổ cập trung học cơ sở.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước, Chính phủ, Bộ Giáo dục Đào tạo đã ghi nhận và trao nhiều phần thưởng cao quý cho 476 nhà giáo tiêu biểu.
Vừa qua, tỉnh Hải Dương đã long trọng tổ chức gặp mặt kỷ niệm.
Năm năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2000.
Hiện nay tỉnh Hải Dương có 939 trường mầm non, phổ thông với quy mô 430.000 học sinh.
Trong đó có 595 trường đạt chuẩn quốc gia, có 13 trung tâm giáo dục thường xuyên, 8 trung tâm kỹ thuật tổng hợp, hướng nghiệp dạy nghề.
Cung cấp hàng chục nghìn nhân lực lao động chất lượng cao, phục vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nhân dịp này, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Cũng trao tặng quà cho tất cả các nhà giáo, cán bộ ngành giáo dục trong buổi gặp mặt.
Ngày 17 tháng 11, Đại học Huế tổ chức lễ kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 1982, 20 tháng 11.
Và tuyên dương khen thưởng hơn 150 cá nhân, nhóm nghiên cứu tài năng năm hai nghìn.
Tại buổi lễ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Linh, Giám đốc Đại học Huế ôn lại truyền thống 35 năm.
Ngày Nhà giáo Việt Nam, đồng thời chia sẻ những kết quả đạt được của Đại học Huế thời gian qua.
Đưa ra những giải pháp và hướng phát triển trong thời gian tới.
Dịp này, Đại học Huế đã khen thưởng khuyến khích tài năng năm 2015.
Trong đó có 22 cá nhân bảo vệ thành công luận án tiến sĩ trước 30 tuổi, trước thời hạn.
Và bằng nguồn học bổng nước ngoài, 27 cá nhân đạt các giải thưởng cấp quốc gia, quốc tế.
Ngày 17 tháng 11 tại thành phố Quy Nhơn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Và vinh danh những tấm gương nhà giáo tiêu biểu.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Bình Định nhiệt liệt chúc mừng các thầy giáo, cô giáo.
Nhân ngày 20 tháng 11 và biểu dương những thành tích nổi bật của các tập thể cá nhân.
Dịp này, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho một tập thể và 9 cá nhân đã có thành tích trong công tác.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.